Hiện tại thì dịch tả lợn châu Phi đã lan ra 43 tỉnh thành phố trên cả nước.
Tổng số lợn mắc bệnh và tiêu hủy đã lên đến 1,7 triệu con, chiếm 5% tổng đàn lợn trên cả nước.
Tình hình hiện tại đang gây ra rất nhiều lo ngại cho người dân và các hộ chăn nuôi.
Trước tình hình này, chiều nay Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã họp với các sở ngành.
Địa phương và các doanh nghiệp nhằm xây dựng cơ chế hỗ trợ tổ chức thực hiện việc thu mua, giết mổ lợn và cấp đông thịt lợn.
Hiện dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, nhiều địa phương đã bị cấm tái đàn cho đến khi có chỉ đạo mới.
Do vậy nguồn cung thịt lợn cho dịp cuối năm và Tết Nguyên đán có thể gặp khó khăn.
Vì vậy, việc thu mua, giết mổ và cấp đông thịt lợn là một trong các giải pháp cần thiết để đảm bảo nguồn cung, ổn định thị trường.
Tuy nhiên, tại cuộc họp, vấn đề kho lạnh đảm bảo khả năng cấp đông của các doanh nghiệp thu mua giết mổ và chế biến còn hạn chế, gây khó khăn cho việc cấp đông sản phẩm. Không phù hợp với cái cấp đông thịt lợn của mình và các cái lò mổ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thì để mà.